Là một trong những tỉnh nhanh chóng triển khai chăm sóc sơ sinh thiết yếu sớm từ năm 2000.
Cho đến nay, tỉnh Kon Tum nói chung và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum nói riêng.
Đã ghi nhận những kết quả tích cực từ các can thiệp này đối với sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Theo đánh giá của các bác sĩ, chăm sóc sơ sinh thiết yếu đã đem lại hiệu quả.
Không chỉ về mặt chuyên môn mà cả ở góc độ xã hội.
Người sản phụ được da kề da, tiếp xúc với con của mình ngay sau sinh.
Giúp tăng tỷ lệ trẻ được bú mẹ sớm sau sinh. Bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Tăng cường gắn kết mẹ con và giảm tai biến sản khoa, tử vong mẹ.
Giảm tỷ lệ trẻ sơ sinh phải nhập vào khoa hồi sức sơ sinh.
Từ đó sẽ làm giảm tử vong trẻ sơ sinh và đặc biệt là tránh tình trạng trao nhầm trẻ sơ sinh.
Chăm sóc sơ sinh thiết yếu sớm là một gói các can thiệp y tế.
Cung cấp cho bà mẹ và trẻ sơ sinh trong vòng 7 ngày đầu sau sinh.
Các can thiệp có mức chi phí thấp nhưng lại rất hiệu quả trong việc ngăn chặn.
Giảm tử vong sơ sinh do các nguyên nhân thường gặp.